Liên minh châu Âu EU hôm qua đã lần đầu tiên thực hiện kế hoạch mua chung khí đốt thông qua mời thầu.
Nhằm có được mức giá tốt hơn để bổ sung cho kho dự trữ trước mùa đông năm 2023.
Theo Ủy ban châu Âu EC, đây là bước đi lịch sử vì đã tận dụng được sức mạnh kinh tế tập thể của EU.
Để tăng cường an ninh năng lượng và chống lại giá khí đốt cao.
EC khẳng định cách thức mua chung khí đốt sẽ giúp các công ty châu Âu.
Đặc biệt là trong các ngành sử dụng nhiều năng lượng, xây dựng mối quan hệ kinh doanh mới với các nhà cung cấp thay thế.
Khi EU tìm cách giảm sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga.
Đối với lần gọi thầu đầu tiên này, 77 công ty châu Âu đã gửi yêu cầu đặt mua khoảng 11,6 tỷ mét khối khí đốt.
Các nhà cung cấp khí đốt quốc tế, ngoại trừ Nga, sẽ gửi báo giá trước ngày 15 tháng 5 tới.
Nếu thỏa thuận được ký kết, thì các đợt giao hàng dự kiến sẽ diễn ra từ tháng 6 năm nay đến tháng 5 năm sau.
Các cuộc đấu thầu kiểu này sẽ diễn ra 2 tháng một lần cho đến cuối năm nay.
Việc mua chung khí đốt của EU lần này phải đảm bảo tránh được tình trạng như mùa hè năm ngoái.
Khi các quốc gia và công ty đổ xô đến thị trường khí đốt cùng lúc để lấp đầy kho dự trữ, khiến giá khí đốt tăng đột biến.